Việt Nam đã kết thúc với cách biệt khá chênh lệch. Trước cuộc đối đầu vào tối qua, U21 Việt Nam đứng thứ ba với một chiến thắng sau hai vòng đấu.
Trong khi các đàn em U19 mới chỉ có duy nhất một điểm và đứng cuối bảng.
Và trong 90 phút trên sân Cần Thơ, U21 Việt Nam đã chứng tỏ sự vượt trội so với lứa cầu thủ ít tuổi hơn.
Chơi áp đảo và quyết tâm giành chiến thắng để nuôi hy vọng vào trận chung kết.
Các học trò của huấn luyện viên Trịnh Duy Quang không mấy khó khăn để có thể dẫn trước hai bàn ngay trong hiệp 1.
Sau các pha lập công của Hồ Tấn Tài và Triệu Việt Hưng.
Thế trận sau giờ nghỉ không có sự thay đổi khi các cầu thủ U19 với thể lực giảm sút.
Phải vất vả chống đỡ trước các đợt lên bóng của đội U21 và chỉ chờ đợi vào một số pha phản công.
Kết quả, U21 Việt Nam có thêm hai bàn thắng nữa với cú đúp của Đinh Thanh Bình chỉ trong vòng 2 phút.
Còn U19 chỉ có thể gỡ lại một bàn danh dự, khép lại trận đấu với tỷ số chung cuộc 4-1 nghiêng về đội bóng áo trắng.
Với kết quả này, U21 Việt Nam chỉ cần một kết quả hòa ở lượt đấu cuối tại vòng bảng.
Sẽ chắc chắn vào chơi ở trận chung kết.
Ở trận đấu sớm hơn, đội bóng đến từ Nhật Bản U21 Yokohama đã thể hiện trình độ vượt trội.
Trước đội tuyển U21 của Myanmar, qua đó giữ thành tích toàn thắng cả 3 trận đã đấu.
Ở trận đấu diễn ra sớm hơn, U21 Yokohama vẫn cho thấy sức mạnh của đương kim vô địch.
Khi giữ mạch trận toàn thắng tại vòng bảng năm nay.
Trước U21 Myanmar, đội bóng mới chỉ có 4 điểm sau 3 lượt trận.
Các cầu thủ Nhật Bản với thể hình và kỹ thuật hơn hẳn đã làm chủ hoàn toàn trận đấu ngay sau tiếng còi khai cuộc.
Kết thúc hiệp 1, đại diện của xứ mặt trời mọc đã tạo ra cách biệt hai bàn.
Sau khi Kento và Yusuke ghi tên mình lên bảng tỷ số.
Sang đến hiệp đấu thứ hai, vẫn chơi áp đảo nhờ sự phối hợp ăn ý giữa các cầu thủ.
U21 Yokohama liên tiếp có thêm cho mình 3 bàn thắng.
Trong đó, Rimu ghi một cú đúp mang về chiến thắng 5 sao cho đội bóng áo trắng.
Với 3 trận toàn thắng, U21 Yokohama chắc suất vào chơi ở vòng chung kết.
Và hướng tới việc bảo vệ ngôi vô địch.

Là những diễn biến của bóng đá châu Âu với trận đấu muộn của vòng 18 giải Ngoại hạng Anh.
Sự tỏa sáng của Rooney đã giúp Everton thắng ngược Swansea trên sân nhà để giành 3 điểm tuyệt đối.
Trận đá muộn vòng 18 giải Ngoại hạng Anh giữa Everton và Swansea City đã diễn ra rất hấp dẫn.
Trước sức ép nghẹt thở từ các khán đài Goodison Park.
Nhưng Swansea lại bất ngờ có bàn dẫn nhờ công của tiền vệ Leroy Fer ở phút thứ 35.
Tuy nhiên, trước khi hiệp 1 khép lại.
Lewin đã giúp đội nhà lấy lại thế cân bằng với một pha đá bồi thành bàn.
Sau tình huống đá hỏng penalty của Rooney.
Sau giờ nghỉ, cựu cầu thủ của Man United lập công chuộc tội khi tỏa sáng rực rỡ với một đường chuyền thành bàn.
Cùng một pha lập công, qua đó giúp đội nhà ngược dòng thắng 3-1.
Giành trọn vẹn 3 điểm ở 4 trên 5 trận gần nhất ở Premier League.
Đội bóng vùng Merseyside vươn lên xếp thứ 9 trên bảng xếp hạng.
Trong khi đó, viễn cảnh phải xuống hạng ở mùa tới của Swansea đang ngày một gần hơn.
Vẫn là những thông tin của môn thể thao vua.
Mới đây, Manchester United cho biết.
Họ đang có ý muốn chiêu mộ hậu vệ cánh trái Alexandro từ Juventus.
Đây là cầu thủ đã được nhiều câu lạc bộ lớn để ý trong mùa hè vừa qua.
Nhưng câu lạc bộ của Italia không bán vì chưa được giá.
Trước khi bước vào kỳ chuyển nhượng mùa đông.
Manchester United đã lên kế hoạch củng cố hàng phòng ngự của mình.
Ngày hôm qua, tờ Miro của Anh đưa tin.
Đội chủ sân Old Trafford chuẩn bị đưa ra lời đề nghị với mức giá 60 triệu bảng Anh.
Cho hậu vệ cánh trái Alexandro của Juventus.
Nếu có được chữ ký của cầu thủ người Brazil.
Huấn luyện viên Jose Mourinho sẽ có thêm sự lựa chọn để thay thế cho Ashley Young.
Ngôi sao năm nay đã bước sang tuổi 33.
Trong hoàn cảnh Daley Blind và Luke Shaw chưa nhận được sự tín nhiệm của vị chiến lược gia người Bồ Đào Nha.
Cũng theo tờ Mirror, nhà đương kim vô địch giải Ngoại hạng Anh Chelsea đang cân nhắc.
Mua về Wilfried Zaha ngay trong tháng 1 tới.
Ở mùa hè vừa qua, tiền đạo Alvaro Morata.
Được đội chủ sân Stamford Bridge đưa về với mức giá 70,7 triệu bảng Anh.
Tuy nhiên vẫn chưa đáp ứng được kỳ vọng của Antonio Conte.
Nhắm đến chân sút người Anh của câu lạc bộ Crystal Palace.
Chelsea sẽ phải cạnh tranh với một số đối thủ.
Cũng đang muốn có chữ ký của cựu tiền đạo Manchester United.
Đó là Tottenham Hotspur và Arsenal.
Tại Tây Ban Nha, rạng sáng nay cũng đã diễn ra một trận đấu muộn của vòng 16 La Liga.
Dù phải làm khách trên sân của Malaga, nhưng Real Betis vẫn giành trọn 3 điểm tuyệt đối.
Tại trận đấu muộn nhất vòng 16 La Liga diễn ra vào đêm qua rạng sáng nay.
Trên sân nhà, Malaga tiếp đón Real Betis với quyết tâm giành 3.

Thoát khỏi vị trí áp chót trên bảng xếp hạng.
Những phút đầu của trận đấu, đội chủ nhà là những người tạo ra được nhiều cơ hội lên khung thành đối phương.
Tuy nhiên chính họ lại là những người bị thủng lưới trước.
Phút 24, Sergio Leon dứt điểm chéo góc, hạ gục thủ thành Jimenez đưa Betis vượt lên dẫn trước.
Trước khi hiệp một khép lại, tỷ số đáng nhẽ đã là 2-0 cho đội khách.
Nếu trọng tài chính xác hơn trong tình huống sút phạt đưa bóng đi qua vạch vôi của Joaquin ở phút 40.
Tuy nhiên, các cầu thủ Real Betis không phải quá tiếc nuối.
Khi hiệp 2 mới trôi qua được 5 phút, xuất phát từ đường tạt bóng bên phía cánh trái.
Barragan đã kiến tạo thuận lợi để Camarasa đánh đầu nâng tỷ số lên thành 2-0.
Những phút còn lại của trận đấu, Malaga dù thi đấu rất cố gắng nhưng không thể tìm được bàn gỡ.
Thắng chung cuộc 2-0. Real Betis có 21 điểm, xếp ở vị trí thứ.
8. Trong khi đó, trận thua này khiến Malaga dậm chân tại vị trí thứ 19 với vỏn vẹn 11 điểm sau 16 vòng đấu.
Theo thông tin từ tờ báo thể thao.
Marca, đơn vị truyền thông có uy tín tại Tây Ban Nha.
Dường như chủ nhân của các danh hiệu cá nhân xuất sắc tại La Liga năm 2017 đã lộ diện.
Theo đó, những cái tên được vinh danh là Messi, Iniesta và Jan Oblak.
với việc ghi được ba mươi bảy bàn thắng riêng ở la liga trong mùa giải hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Lionel Messi sẽ lần thứ tư được trao tặng danh hiệu Pichichi.
Danh hiệu vua phá lưới tại giải đấu số 1 Tây Ban Nha.
Tiền đạo người Argentina cũng đang dẫn đầu danh sách ghi bàn ở mùa này.
Với 14 lần lập công, sẽ được trao tặng thêm danh hiệu Alfredo Di Stefano.
Danh hiệu dành cho cầu thủ xuất sắc nhất La Liga.
Đồng thời, đồng đội của Messi tại Barcelona, Andres Iniesta.
Được vinh danh là cầu thủ xuất sắc nhất của đội tuyển Tây Ban Nha.
Trong khi đó, danh hiệu thủ môn xuất sắc nhất giải đấu La Liga thuộc về thủ môn Jan Oblak.
Người chấn giữ khung thành của câu lạc bộ Atletico Madrid với thành tích để đón lưới ít nhất.
Tiếp theo sẽ là những thông tin mà chúng tôi mới cập nhật.
Theo kết quả của.
Bình chọn cầu thủ hay nhất khu vực CONCACAF vừa được Liên đoàn bóng đá khu vực Bắc Mỹ, Trung Mỹ và Caribe công bố.
Chiến thắng đã thuộc về người gác đền của nhà đương kim vô địch La Liga và Champions League Keylor Navas.
Cuộc bầu chọn trên dựa vào số phiếu bầu từ các huấn luyện viên.
Đội trưởng của các đội tuyển quốc gia trong khu vực cùng các phóng viên và các cổ động viên.
Được biết, đây là lần thứ hai thủ thành người Costa Rica nhận danh hiệu này sau lần đầu tiên vào năm 2000.
Trong năm qua, Navas đã cùng Real Madrid gặt hái được rất nhiều thành công.
Trong đó nổi bật nhất.
Chính là việc bảo vệ thành công danh hiệu vô địch Champions League.
Ngoài ra, cầu thủ 31 tuổi này còn cùng Kền Kền Trắng chiến thắng trong cuộc đua giành ngai vàng tại giải vô địch quốc gia Tây Ban Nha.
Ngoài ra, anh còn cùng đội chủ sân Bernabeu đoạt siêu cúp quốc gia Tây Ban Nha, siêu cúp châu Âu.
Và mới nhất là chức vô địch FIFA Club World Cup.
Ở cấp đội tuyển quốc gia, Navas cũng chơi rất ấn tượng khi chỉ để lọt lưới 6 trên 7 trận bắt chính cho Costa Rica.
Qua đó giúp đội nhà giành vé tham dự vòng chung kết World Cup 2018.
Những thông tin vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.